Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, chiều tối và đêm nay, ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có mưa rào và dông rải rác.
Riêng vùng núi Thanh Hóa, Nghệ An có mưa vừa mưa to. Còn tại Lào Cai, đêm về sáng mùng 4 tháng 7, nhiều địa phương tiếp tục có mưa to, gây ngập úng và lũ cục bộ.
Tâm điểm mưa nhiều tập trung ở thành phố Lào Cai, thị xã Sapa và huyện Bát Sát. Mưa lớn khiến mực nước các sông suối trên địa bàn lên rất nhanh.
Sạt lở và lũ lớn gây ách tắc hoàn toàn tuyến đường 156 và 156B đoạn qua xã Cốc Mì và Mường Vi.
Chính quyền các địa phương đã huy động lực lượng, tăng cường công tác phòng chống, khẩn cấp sơ tán người và tài sản khi cần thiết.
Liên tục cập nhật thông tin cảnh báo để người dân ở các vùng trũng thấp có biện pháp phòng ngừa và cảnh giác trước các hiện tượng thời tiết cực đoan như gió giật mạnh, sét đánh trong cơn dông có thể xảy ra.
Dự báo ngày và đêm nay, các khu vực trong tỉnh tiếp tục có mưa rông trên diện rộng, nguy cơ rất cao xảy ra lũ lớn, lũ quét, sạt lở đất đá ở các huyện vùng núi.